Thưa quý vị, liên quan đến vụ chém thiếu tá Nguyễn Thành Thi, cán bộ công an phường Mỹ Phước.
Thành phố Long Xuyên. Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết vừa ra lệnh bắt khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Trường Danh, chú tại huyện Tịnh Biên về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Chiều tối ngày 17 tháng 3, Danh, Lê Tấn Tài, Lê Văn Phú cùng một số thanh niên trú tại thành phố Long Xuyên.
Mang theo hung khí đi giải quyết mâu thuẫn. Phát hiện nhóm của Danh mang theo hung khí.
Thiếu tá Nguyễn Thành Thi bám theo và thông tin vụ việc cho lãnh đạo đơn vị.
Nghi ngờ bị quay phim, nhóm đối tượng đã chặn xe, đòi đồng chí Thi phải đưa điện thoại di động.
Đồng chí Thi không đồng ý thì bị Tài, Phú cầm mã tấu đuổi chém 12 nhát vào lưng.
Sau đó cả nhóm tiếp tục lên xe đi đến xã Mỹ Khánh, thành phố Long Xuyên.
Tìm chém nhóm thanh niên tại thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Khánh Hòa.
Vừa ra quyết định xử phạt một người dân trú tại thành phố Cam Ranh 7,5 triệu đồng.
Về hành vi cung cấp thông tin sai sự thật.
Ngày 4 tháng 4, trên báo Khánh Hòa đăng bài phản ánh về tình trạng sốt đất ảo ở huyện Cam Lâm.
Nội dung bài báo có đề cập đến tình trạng một số đối tượng môi giới sử dụng mạng xã hội.
Đăng tải các thông tin nhằm kích cầu tạo sóng ảo.
Trong đó một người sử dụng tài khoản Zalo Phi Toàn đăng hình ảnh rất nhiều người.
Tập trung tại một phòng công chứng và trước cửa Ủy ban nhân dân huyện Cam Lâm.
Tiến hành xác minh, cơ quan công an xác định không hề có sự việc này.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao sau đó đã làm việc.
Với chủ tài khoản Zalo Phi Toàn.
Ngày hôm qua, Bệnh viện Đa khoa khu vực Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã tiếp nhận cấp cứu.
Anh Lê Văn Liêm, trú tại xã Thanh Sơn, huyện Định Quán, nhập viện trong tình trạng.
Đa chấn thương nặng do bị voi rừng tấn công.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 7 giờ sáng ngày 8 tháng 4, anh Liêm chăn thả ra.
Ở khu vực dãy gần nhà thì bất ngờ bị một con voi rừng tấn công.
Con voi còn cuột chết một con bò, phá nát một căn tròi và nhiều diện tích hoa màu của người dân.
Nhận được tin báo, đội phản ứng nhanh, lực lượng kiểm lâm cùng người dân đã đuổi voi trở lại rừng.
Đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam đang đề xuất xe không kinh doanh vận tải được giãn.
Chu kỳ kiểm định ngay từ chu kỳ đăng kiểm hiện tại mà không phải mang xe đến.
Theo đó, chủ phương tiện chỉ mang theo các giấy tờ cần thiết gồm đăng ký xe.
Sổ kiểm định để làm thủ tục và được cấp tem kiểm định mới phù hợp với thời gian được gia hạn.
Mà không phải mang xe đến các trung tâm đăng kiểm.
Theo Cục Đăng kiểm Việt Nam, sẽ có 3,1 triệu xe không kinh doanh vận tải được giãn chu kỳ kiểm định.
Nhưng phải đến chu kỳ kiểm định tiếp theo mới được thực hiện quy định này.
Vì vậy, số lượng phương tiện đến kỳ kiểm định hiện nay và trong thời gian tới là rất lớn.
Tình trạng quá tải tại các trạm vì thế sẽ không suy giảm.
Thông tin về y tế, thành phố Hà Nội hiện ghi nhận 248 ca mắc tay chân miệng.
Trong khi đó, thì số bệnh nhân sốt xuất huyết ở nhiều tỉnh thành cũng đang tăng mạnh.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương, từ đầu năm đến nay có hơn 100 trường hợp trẻ nhập viện do tay chân miệng.
Trong đó thì một số trường hợp bệnh có diễn biến nhanh, nặng và gây biến chứng nguy hiểm.
Theo Bộ Y tế, số ca nhiễm bệnh này có xu hướng tăng trong khoảng thời gian từ tháng 3 đến tháng 5.
Và từ tháng 9 đến tháng 12, xuất hiện phổ biến ở trẻ.
Dưới 5 tuổi, trong đó trẻ từ 1 đến 3 tuổi có nguy cơ mắc cao nhất.
Hiện tại chưa có vaccine và thuốc điều trị đặc hiệu cho bệnh.
Ngoài tay chân miệng thì số bệnh nhân sốt xuất huyết cũng đang tăng mạnh.
Quý vị cùng điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần qua.
Cùng với sự phát triển của mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản trong thời gian qua.
Đã đạt được rất nhiều kết quả tích cực quan trọng.
Tuần qua, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Nhật Bản.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an hội đàm với Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản.
Hai bên nhất trí tăng cường hoạt động trao đổi đoàn cấp cao và các cấp.
Duy trì tổ chức đối thoại an ninh cấp thứ trưởng thường niên.
Trao đổi chia sẻ thông tin kinh nghiệm bảo đảm an ninh, đấu tranh chống các loại tội phạm.
Bảo vệ các sự kiện đoàn cấp cao hai nước thăm viếng lẫn nhau.
Trước mắt là các hoạt động kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước trong năm 2022.
Dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác đã có các buổi làm việc với một số cơ quan thực thi pháp luật của Nhật Bản.
Rời Nhật Bản, Bộ trưởng Tô Lâm tới thăm và làm việc với một số cơ quan hữu quan của Hàn Quốc.
Tại hội đàm với tư lệnh cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc.
Hai bên nhất trí tăng cường hợp tác cụ thể.
Trong các lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, truy bắt và bàn giao tội phạm truy nã.
Phối hợp tổ chức hội nghị hợp tác cảnh sát cấp thứ trưởng Việt Nam Hàn Quốc lần thứ 5 trong năm 2023 tại Việt Nam.
Đề nghị phía Hàn Quốc tiếp tục tổ chức các khóa tập huấn tại Hàn Quốc.
Nâng cao năng lực thực thi pháp luật dành cho Bộ Công an Việt Nam trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong quý 1, tình hình tai nạn giao thông trên cả nước giảm cả về số vụ và số người tử vong.
Đặc biệt, số vụ tai nạn giao thông do người điều khiển phương tiện sử dụng cồn giảm sâu.
Bộ Công an xử lý quyết liệt các vi phạm.
Nhờ đó bước đầu đã hình thành thói quen đã uống rượu bia thì không lái xe.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Cần tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm theo các chuyên đề.
Chú trọng các vi phạm có nguy cơ trực tiếp, tiềm ẩn nguy cơ cao dẫn đến tai nạn giao thông. Thẳng thắn chỉ rõ việc triển khai một số nhiệm vụ trọng tâm về công tác giáo dục đào tạo, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng trong quý 1 vẫn còn chậm tiến độ, chưa đạt yêu cầu đề ra. Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị các học viện, trường Công an Nhân dân tiếp tục đổi mới căn bản toàn diện công tác giáo dục đào tạo, bám sát tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, tập trung nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, đổi mới việc ứng dụng khoa học công nghệ trong giáo dục đào.
Đưa người di cư bất hợp pháp. Đối với phía Hoa Kỳ, Thứ trưởng đề nghị hai bên tiếp tục tăng cường trao đổi thông tin.
Hợp tác điều tra truy bắt, bàn giao tội phạm, phục vụ cho công tác truy tố xét xử.
Nâng cao năng lực thực thi pháp luật, hiện đại hóa trang thiết bị an ninh quốc phòng.
Ứng dụng công nghệ cao trong các công tác điều tra, giám định, cứu hộ cứu nạn.
Ứng phó với các tình huống khẩn cấp thông qua hợp tác đào tạo bồi dưỡng cán bộ.
Tại hội đàm với Bộ Công an Lào, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và Trung tướng Kham Kinh Phui La Mani Vông.
Thứ trưởng Bộ Công an Lào đã trao đổi thống nhất nhiều nội dung nhằm tiếp tục triển khai hiệu quả.
Các chương trình hành động, hợp tác giữa hai bộ công an hai nước trong thời gian tới.
Tại hội thảo xây dựng lực lượng công an cơ sở lý luận và thực tiễn.
Các đại biểu đều khẳng định lực lượng công an cơ sở đã phát huy tốt vai trò nòng cốt.
Xung kích trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Là nòng cốt xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở địa bàn cơ sở.
Tuy nhiên, lực lượng công an cơ sở còn mỏng so với chức năng nhiệm vụ được giao.
Tổ chức bộ máy, chức năng, nhiệm vụ vẫn còn một số vướng mắc.
Những luận giải đề xuất được đề cập tại hội thảo sẽ là nguồn tham khảo.
Để lãnh đạo Bộ Công an chỉ đạo nghiên cứu, tổ chức bố trí, sử dụng, đào tạo.
Bồi dưỡng lực lượng công an, đáp ứng yêu cầu công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại địa bàn cơ sở trong tình hình mới.
Thưa quý vị, chủ trương xây dựng công an cơ sở xã, phường, thị trấn đã được Đảng.
Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an quan tâm, lãnh đạo, chỉ đạo.
Trong thời gian qua, nhất là từ năm 2018 cho đến nay.
Đây là một chủ trương lớn cách mạng mang tầm chiến lược.
Được các cấp các ngành địa phương và nhân dân ủng hộ đánh giá cao.
Phù hợp với thực tiễn tình hình và nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Thực hiện chủ trương trên thì Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Hội đồng Lý luận Bộ Công an đã chỉ đạo trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Chủ trì tham mưu tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Xây dựng lực lượng công an cơ sở lý luận và thực tiễn.
Hiện nay trên toàn quốc có gần 10.600 công an xã, phường, thị trấn.
Với tổng số hơn 73 cán bộ đảm nhận nhiều vị trí công tác khác nhau.
Công an xã phường thị trấn là công an cấp cơ sở.
Là cấp công an đầu tiên tiếp nhận, nắm bắt tình hình, giải quyết ban đầu.
Tại chỗ các vấn đề an ninh trật tự xảy ra ngay tại địa bàn cơ sở. Có thể thấy rằng là cái tình hình tội phạm cơ bản được ổn định hơn và kéo giảm như Đắk Nông mà các đồng chí là từ 3 năm 2020, 2021, 2022 thì tình hình tội phạm về trật tự xã hội đều giảm theo 3 năm, từ 5,27% đến 11,8% thì đều giảm rất là cao.
Thể hiện cái hiệu quả của lực lượng công an chính quy khi về xã. Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, công tác xây dựng lực lượng công an cơ sở.
Còn một số hạn chế nhất định.
Xuất phát từ thực tiễn đó, hội thảo xây dựng lực lượng công an cơ sở, lý luận và thực tiễn.
Được tổ chức nhằm cung cấp luận cứ khoa học và cơ sở thực tiễn.
Đề xuất phương hướng, giải pháp tổ chức xây dựng lực lượng công an cơ sở trong tình hình mới.
Báo cáo khoa học do công an các đơn vị địa phương trình bày.
Thể hiện rất là chu đáo, cẩn thận với một cái tính nghiêm túc, số liệu phong phú và có chất lượng cao.
Đề cập đến nhiều nội dung từ cái quan điểm, chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ đến việc đánh giá về cái thực trạng công tác xây dựng lực lượng.
Công an cơ sở ở một số địa phương điển hình.
Tôi cũng đề xuất.
Các đồng chí đã quan tâm rồi, quan tâm hơn nữa.
Đặc biệt là về các cơ chế chính sách đào tạo, bồi dưỡng, bổ nhiệm để các đồng chí được yên tâm công tác.
Những đồng chí thực sự có thành tích xuất sắc thì quan tâm bổ nhiệm để tạo cái động lực cho những đồng chí khác.
Từ những chia sẻ kinh nghiệm thực tiễn, dân chủ thẳng thắn của công an các đơn vị địa phương.
Đây sẽ là nguồn luận cứ quan trọng để các nhà trường, cơ sở đào tạo, các cục, đơn vị chức năng.
Tiếp tục nghiên cứu, làm rõ thêm những khoảng trống về lý luận.
Thấy rõ những vấn đề mới về xây dựng lực lượng công an cấp cơ sở theo yêu cầu thực tiễn đã đặt ra.
Chúng tôi với tư cách là những đơn vị giáo dục thấy được rằng những cái cần, những cái thiếu hiện nay đối với công an chính quy về xã.
Từ đó tham mưu cho Đảng ủy, ban giám hiệu nhà trường trong việc xây dựng chương trình, giáo trình, tài liệu dạy học.
Cũng như là các chuyên đề tập huấn để đảm bảo cái việc công an chính quy về xã được đào tạo.
Một cách toàn diện nhất, đầy đủ nhất.
Với sự đóng góp của các nhà khoa học trong và ngoài ngành.
Tại các cái báo cáo khoa học tại hội thảo này.
Chắc chắn sẽ làm giàu thêm, phong phú thêm và toàn diện hơn những cái bài học kinh nghiệm.
Những cái cơ sở lý luận và thực tiễn để giúp cho lãnh đạo Bộ Công an.
Tiếp tục chỉ đạo lực lượng công an cả nước xây dựng lực lượng công an cơ sở.
Đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trên cơ sở kết quả hội thảo, từng đơn vị sẽ chủ động nghiên cứu những luận cứu khoa học cần thiết.
Và kinh nghiệm thực tiễn của các đơn vị địa phương khác để tiếp tục thực hiện tốt công tác xây dựng lực.
Lượng công an cấp cơ sở theo chức năng nhiệm vụ được giao, xác định việc xây dựng lực lượng công.
An xã thị trấn toàn diện, đủ sức giải quyết các vấn đề về an ninh trật tự ngay từ đầu và tại cơ.
Sở là mục tiêu, là trách nhiệm của toàn lực lượng công an, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Thưa quý vị, sẵn sàng chấp nhận hy sinh, mất mát để cứu người, cứu tài sản, đó là nhiệm vụ.
Là trách nhiệm và cũng là mệnh lệnh từ trái tim của những người lính cứu hỏa.
Sự có mặt kịp thời của lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ để đưa được 39 người thoát ra trong một vụ cháy lớn trên địa bàn quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh vừa qua, lại thêm một lần nữa khẳng định tinh thần công an nhân dân vì nhân dân phục vụ. Và hình ảnh về những người chiến sĩ ấy đã được chúng tôi ghi nhận ngay sau đây. Khoảng 17 giờ 30 phút ngày 4 tháng 4, một quán ăn trên

sự có mặt kịp thời của lực lượng cảnh sát phòng cháy và cứu hộ đã giúp người dân yên tâm hơn